Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3 đã cận kề, hiện nhiều nhà vườn và cơ sở kinh doanh hoa hồng tại thành phố Đà Lạt đang tất bật thu hoạch, chuẩn bị hàng hóa cung cấp thị trường hoa dịp mùng 8 tháng 3.
Ghi nhận ngày 6 tháng 3, giá hoa hồng canh tác tại Đà Lạt đã tăng gấp đôi so với ngày thường, tuy nhiên sức mua giảm so với cùng kỳ.
Nằm cách trung tâm thành phố Đà Lạt khoảng 3 km, làng hoa Vạn Thành là một trong năm làng hoa truyền thống của thành phố này, nơi cung cấp hơn 70% sản lượng hoa hồng của Đà Lạt. Rồi.
Theo nhà nông nơi đây, năm nay thời tiết khá thuận lợi nên sản lượng hoa dồi dào, chất lượng hoa tốt.
Năm nay thì hơi nhiều hơn năm ngoái, đẹp hơn năm ngoái nữa. Thị trường Sài Gòn cứ đóng ở Sài Gòn.
ghi nhận vào ngày sáu tháng ba giá hoa hồng tại các thành phố đà lạt đã tăng gấp đôi so với cùng kỳ
Cơ sở thu mua ở làng hoa Vạn Thành giao động từ 2.500 đến 4.000 đồng một bông, tùy loại hoa và màu sắc, trong khi giá ngày khoảng 1.200 đến 2.000 đồng một bông.
Tuy chất lượng hoa và sản lượng bảo đảm, giá cả tăng nhưng sức mua không mạnh so với cùng kỳ.
Do năm nay lễ tình nhân trùng dịp Tết cổ truyền, hoa hồng đã lên ngôi nên dịp mùng 8 tháng 3 này thị hiếu tiêu dùng sẽ khác.
Cái tình hình thị trường tiêu thụ của hoa trong dịp 8 tháng 3 năm nay là kém hơn mọi năm.
Giá cả thì cũng thấp hơn và cái sức mua thì ít hơn.
Thị trường nó không được sôi động cho lắm.
Theo tôi nghĩ là chắc cũng là vì lý do là vừa mới qua Tết xong lại vô 8 tháng 3 luôn.
Đâm ra là nó vẫn còn bị ảnh hưởng.
Năm ngoái thì giá nó cao hơn anh, thí dụ như bông hồng nó có thể chạy tới 6.000.
Hiện diện tích trồng hoa tại thành phố Đà Lạt hơn 6 hectare, chiếm 70% diện tích hoa toàn tỉnh Lâm Đồng.
Hoa Đà Lạt đã khẳng định thương hiệu.
Trên thị trường trong và ngoài nước, luôn hấp dẫn thị trường trong các dịp lễ.